Đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các nạn nhân và gia đình nạn nhân vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa xe tải và xe máy cày kéo rơ móc xảy ra vào rạng sáng ngày 6 tháng 7 tại tỉnh Gia Lai, khiến 2 người chết và 20 người khác bị thương.
Đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đến thăm, động viên và hỗ trợ 5 triệu đồng cho gia đình hai nạn nhân tử vong cùng trú tại làng Plo, xã An Trung, huyện Kông Chro, thăm hỏi, động viên và hỗ trợ 2 triệu đồng cho các nạn nhân và gia đình nạn nhân bị thương tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định và Trung tâm Y tế huyện Kông Chro.
Chiều cùng ngày, đoàn công tác của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cũng có buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Công.

đoàn công tác của ủy ban an toàn giao thông quốc gia cũng có buổi làm việc với lãnh đạo ủy ban an toàn giao thông quốc gia cũng có buổi làm việc với lãnh đạo ủy ban an toàn giao thông quốc gia
Ngày 7 tháng 7, đã có 6 nạn nhân bị thương nhẹ được xuất viện. Trong số 22 nạn nhân có 14 em học sinh độ tuổi từ 7 đến 17 tuổi.